Thưa quý vị và các bạn, mùa hè nắng nóng năm nay có nhiều mặt hàng hoa quả hay là kem được ưa chuộng.
Tuy nhiên, nên cẩn trọng với chất lượng của kem nhập khẩu tiểu ngạch từ Trung Quốc.
Cũng như chú ý khi mua điều hòa cũ giá rẻ trên thị trường.
Đề xuất đăng ký xe phải có tài khoản ngân hàng của Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an.
Đang gây ra nhiều ý kiến tranh cãi trái chiều.
Đáng chú ý, sau khi Bộ Công an và các cơ quan chức năng triệt phá đường dây sản xuất.
Mua bán xăng dầu giả, người tiêu dùng không nên mua xăng dầu tại các điểm kinh doanh trái phép.
Đó là nội dung của Nhịp sống kinh tế hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Mới đây, một loại dưa lạ xuất hiện trên thị trường Việt Nam có giá đắt gấp 4 đến 5 lần so với các loại truyền thống.
Nhưng vẫn được tìm mua vì hương vị khác biệt.
Dưa Nhật có lớp vỏ ngoài màu trắng ngà và hương thơm vị ngọt như sữa.
được xách tay về Việt Nam và giao bán với mức giá 200.000 đến 500.000 đồng một quả, trọng lượng từ 700 gram.
Các loại dưa nội địa như dưa hấu, dưa lê chỉ có giá bán khoảng 15 đến 20 nghìn đồng một kg.
Được quảng cáo là kem nội địa của Trung Quốc, mặt hàng kem giá rẻ đang được người tiêu dùng Việt Nam săn đón.
Bởi giá cả phải chăng lại phong phú về hương vị và màu sắc, nhưng chất lượng thế nào thì chưa rõ.
Trên khắp các chợ mạng, những que kem đầy màu sắc có nguồn gốc từ Trung Quốc được bán với giá siêu rẻ từ 3 đến 5 nghìn đồng.
Người bán cho biết đây là kem nhập tiểu ngạch, không có giấy tờ và xuất xứ sản xuất.
Giá vật liệu xây dựng hiện nay đang đồng loạt tăng cao, kéo theo chi phí xây và sửa nhà cũng tăng tương ứng.
Nguyên nhân tăng giá được cho là do các nhà máy, cơ sở sản xuất lấy lý do giá nguyên liệu đầu vào tăng.
Giá điện cũng tăng cao từ cuối tháng 3 nên phải điều chỉnh tăng giá bán.
Cát vàng xây dựng hiện có giá lên đến 1,7 triệu đồng một xe 4,4 mét khối.
Đá xây dựng hiện đã gấp 3 lần cùng kỳ năm ngoái lên 1,5 triệu đồng một xe 4,4 mét khối.
Xi măng dạng không bao bì hiện tăng khoảng 50.000 đồng một tấn.
Còn xi măng có bao bì bán lẻ từ 85 đến 95 nghìn đồng một bao.
Thời tiết nắng nóng kéo dài khiến nhiều người phải chọn mua điều hòa.
Một số người muốn tiết kiệm tiền nên chọn mua điều hòa cũ.
Song các chuyên gia điện máy khuyên cáo người mua cần biết những ưu nhược điểm để tránh đốt tiền.
Khi sử dụng điều hòa cũ và không nên chọn mua các loại điều hòa trôi nổi trên thị trường hiện nay.
Điều hòa cũ thường có giá thành chỉ bằng 40-50%, thậm chí chỉ bằng 30% giá thành điều hòa mới.
Cùng loại, nhưng chi phí hàng tháng lại tốn kém hơn rất nhiều so với dùng một chiếc điều hòa mới.
vì tiêu tốn nhiều điện năng, hiệu suất làm lạnh kém do động cơ cũ.
Dự thảo sửa đổi thông tư 39/2014 TT-NHNN của Ngân hàng Nhà nước về hạn mức giao dịch qua ví điện tử.
Bị hạn chế ở mức 20 triệu đồng một ngày đã gây ra những ý kiến trái chiều.
Theo vụ thanh toán Ngân hàng Nhà nước, sau khi dự thảo quy định liên quan đến ví điện tử được đưa ra lấy ý kiến.
Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp thu và bỏ quy định hạn mức giao dịch ví điện tử 20 triệu đồng một ngày.
Giữ hạn mức 100 triệu đồng một tháng đối với khách hàng cá nhân.
Thưa quý vị, không ít ý kiến nghi ngờ về tính khả thi của quy định người dân khi đăng ký xe phải có tài khoản ngân hàng.
Để trừ thẳng tiền phạt đối với vi phạm giao thông mà Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an đang xem xét bổ sung.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, việc quy định người dân đăng ký xe phải có tài khoản ngân hàng.
Nhằm thu tiền xử phạt vi phạm giao thông bằng cách trừ thẳng vào tài khoản là ý tưởng tốt nhưng có vướng mắc.
Hiện không có chế tài nào xử phạt người vi phạm để duy trì tài khoản phạt.
Thưa quý vị và các bạn, Ban chỉ đạo 389 quốc gia cho biết gần đây các lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ.
Nhiều loại hàng hóa kém chất lượng có nguồn gốc từ nước ngoài nhưng gắn nhãn mác xuất xứ Việt Nam.
Nguyên nhân của tình trạng này được cho là do hàng Việt ngày càng có chất lượng tốt nên bị làm giả nhiều.
Các mặt hàng bị giả mạo chủ yếu tập trung vào hàng tiêu dùng thời trang như điện tử, điện lạnh, đồ gia dụng, may mặc.
Hầu hết của các thương hiệu Việt có uy tín hoặc các mặt hàng mà Việt Nam được nước thứ ba ưu đãi thuế.
hoặc không bị đánh thuế tự vệ. Do đó, người tiêu dùng cần chú ý mua sản phẩm tại nơi bảo đảm chất lượng.
Thưa quý vị và các bạn, gần đây, Bộ Công an đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tại nhiều địa phương triệt phá đường dây sản xuất buôn bán xăng giả.
Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương cũng đề xuất tham mưu cho Ban chỉ đạo 389 địa phương.
Chỉ đạo Sở Khoa học và Công nghệ tăng cường kiểm tra kiểm định chất lượng hàng hóa.
Nếu phát hiện vi phạm phải truy cứu trách nhiệm hình sự.
Để kịp thời phát hiện ngăn chặn hành vi sản xuất buôn bán xăng giả.
Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương đã yêu cầu Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra kiểm soát, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại trong kinh doanh xăng dầu.
Nhằm ổn định trật tự trong kinh doanh xăng dầu, chống thất thu thuế và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Thưa quý vị và các bạn, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật tới quý vị những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Quý vị có thể xem lại chương trình trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.